Trung tâm Văn hóa Pháp và Trường Viễn Đông Bác Cổ Pháp vừa phối hợp tổ chức hội thảo về việc bảo tồn văn bia núi Phú Thọ ở huyện Tư Nghĩa và di tích đền thờ Đá Tượng ở huyện Ba Tơ, tỉnh Quảng Ngãi.
Tại hội thảo, các nhà khoa học đã trình bày những nghiên cứu của mình về nội dung của văn bia trên đỉnh núi Phú Thọ hiện nay.
Đó là hai tấm bia trên nền đổ nát của một ngôi chùa trên đỉnh núi Phú Thọ, gần cửa sông Trà Khúc và sông Vệ.
Một tấm có tên là Thạch Sơn Tự Ký, dựng năm 1869, tấm kia là Bình Man Tự Ký, dựng năm 1900.
Hai tấm văn bia này đều có nội dung đề cập đến địa thế và quá trình xây dựng di tích đền Đá Tượng thuộc huyện miền núi Ba Tơ.
Cách đó khoảng 30 km do ông Nguyễn Công Tấn là quan án sát tỉnh Thái Nguyên xin phép vua Tự Đức xây dựng năm.
1869. Tỉnh Quảng Ngãi, Sở Văn hóa, Thể thao và Du lịch tỉnh Quảng Ngãi cũng có cái ý định là xếp hạng cái di tích đó.
Xếp hạng di tích đó thì rất là xứng đáng, bởi vì có bia, có tư liệu lịch sử, có tư liệu viết nhắc về nó.
Có những nhân vật thật đã từng tồn tại về xây dựng cái đó, là những nhà sử học và đã làm.
Các nhà khảo cổ học chúng tôi thì cũng đã khai quật ra và đã tìm thấy cái mặt bằng đầu tiên hay là cái mặt bằng vốn có của nó trước cái mà bây giờ đang có.
Cái nhỏ bé bây giờ đang có. Thì thực ra trước đấy nó đã có một công trình rất lớn mà khảo cổ học đã tìm.

Cả những yếu tố đó đủ để có thể xây dựng một cái hồ sơ công nhận di tích ít nhất là cấp tỉnh.
Mặc dù đã bị xuống cấp, song các nhà khoa học đã dành hơn 10 năm để nghiên cứu và tìm ra những giá trị lịch sử quý giá.
Về hai tấm văn bia và ngôi đền đá tượng này nhằm mang đến cho công chúng cái nhìn tổng quan sâu sắc.
Đồng thời phát huy vai trò của người dân cùng chính quyền địa phương trong việc bảo tồn di tích.